thông qua đó tiến hành chiếm đoạt giá trị các mã giảm giá trên các sản thương mạng điện tử tài trợ cho người mua hàng
các hội nhóm này hoạt động với thủ đoạn rất tinh vi có sự câu kết của nhiều đối tượng

Vi có sự câu kết của nhiều đối tượng. Thậm chí là các nhóm tội phạm này.
Có sự liên kết giữa người mua này, người bán này và các đối tượng vận chuyển và các đối tượng tiếp thị liên kết cho các sàn thương mại điện tử.
Do đó dẫn tới là việc mà khi các đối tượng này sẽ tạo các đơn ảo bằng các tài khoản ma.
Hoặc là chính các tài khoản thật của các người dùng được thuê để tạo các đơn hàng ảo, sau đó nhập mã giảm giá.
Để hỗ trợ và kích thích người tiêu dùng mua sắm.
Hiện nay, trên các sàn thương mại điện tử thường xuyên có các chương trình khuyến mại.
Giảm giá thông qua các mã giảm giá, voucher.
Lợi dụng chính sách này, nhóm đối tượng đã thực hiện hành vi sử dụng mạng máy tính.
Mạng viễn thông, phương tiện điện tử để chiếm đoạt tài sản.
Hành vi này đang trực tiếp gây ảnh hưởng đến sự phát triển lành mạnh của thị trường thương mại điện tử.
Nếu như mà các cái đối tượng này họ trục lợi ở trong cái việc này.
Thì đương nhiên thì người bán cũng không được hưởng lợi gì và người mua thì cũng có bị ảnh hưởng.
Người mua họ không được hưởng các cái lợi ích voucher từ cái voucher giảm giá này.
Mà nó sẽ rơi vào túi một số những cái người mà họ định trục lợi.
Bởi vì cái số lượng hàng thì họ cũng không có bán ra.
Vì vậy thì có thể nói là nó không kích thích cái hoạt động thương mại ở trên sàn thương mại điện tử.
Và đây là một trong những cái mức độ mà vi phạm mà chúng ta sẽ thấy là dần dần nếu như chúng ta không ngăn chặn kịp thời.
Thì nó sẽ dẫn tới ảnh hưởng đến những cái người bán thực sự và những cái người mua thực sự ở trên sàn thương mại điện tử.
Thông thường, với mỗi đơn hàng, người dùng chỉ được trả công từ 10 đến 15 nghìn đồng.
Xong, đây lại là hành vi tiếp tay cho các nhóm tội phạm lừa đảo trên các sàn thương mại điện tử.
Nếu không cẩn thận, người dùng có thể dễ dàng trở thành nạn nhân bị lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thông qua thủ đoạn tuyển người làm việc nhẹ lương cao.
Chính vì vậy, người dân không nên tham gia các hội nhóm đặt đơn ảo trên mạng xã hội.
Khách hàng hoặc là những người trên mạng mà tham gia vào các cái group để đặt đơn hàng ảo.
Để mà trục lợi voucher cho một số người thì các bạn cũng nên phải cảnh giác và cẩn thận.
Bởi vì mình sẽ bị liên đới liên quan đến việc trục lợi bằng voucher.
Cũng như cái mức lợi của nó không đáng để chúng ta cần phải lao tâm khổ tứ để mà ảnh hưởng đến cái việc.
Nếu như sau này bị liên quan đến các cái việc điều tra cũng như là tranh chấp dân sự, thậm chí là hình sự.
Để mà tránh những cái tình trạng ảnh hưởng đến cá nhân mình khi tham gia ở trong hoạt động thương mại điện tử.
Đối với người dùng bình thường thì không nên tham gia các hội nhóm Facebook, Zalo liên quan đến nhận đặt đơn hàng ảo.
Các đối tượng thuê thường thường sẽ cam kết là.
Sẽ trả tiền hoa hồng cho người dùng khi tham gia các hội nhóm đặt đơn hàng ảo này.
Thì vô tình các đối tượng lừa đảo có thể cài cắm các kịch bản lừa đảo.
Ngoài việc là người dùng đặt đơn hàng ảo thật và được trả tiền.
Thì cũng bên cạnh đó thì sẽ có các nhóm là sẽ lợi dụng cái lòng tham của người dùng.
Và lừa người dùng vào các chương trình của họ liên quan đến đặt đơn hàng ảo.
Bên cạnh đó, cơ quan chức năng cũng khuyến cáo người tiêu dùng.
Khi mua sắm trực tuyến, cần kiểm tra và tìm hiểu kỹ thông tin về người bán.
Chỉ thực hiện giao dịch khi đã xác nhận được mức độ uy tín của người bán hàng.
Vận chuyển trái phép 77 kg pháo hoa nổ từ Lào về Việt Nam qua cửa khẩu quốc tế Cầu Treo.
Đối tượng Nguyễn Văn Vận vừa bị phát hiện và bắt quả tang.
Vào lúc 13 h ngày 12 tháng 4, tại luồng nhập cảnh cửa khẩu quốc tế Cầu Treo.
Thuộc địa phận thôn Hà Trai, xã Sơn Kim 1, huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh.
Lực lượng đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Cầu Treo, phòng phòng chống ma túy và tội phạm.
Bộ đội Biên phòng tỉnh Hà Tĩnh chủ trì, phối hợp với Chi cục Hải quan Cửa khẩu Quốc tế Cầu Treo.
Tiến hành khám xét phương tiện ô tô đầu kéo biển kiểm soát 29F 73266 kéo theo rơ móc 29R.
Do đối tượng Nguyễn Văn Vận trú tại tỉnh Hà Tĩnh điều khiển, phát hiện trong cabin cất giấu.
Ba hộp pháo hoa nổ loại 49 và 36 quả, trọng lượng 77 kg.
Vận khai nhận mua số pháo trên từ Lào với giá là 13 triệu 500 nghìn đồng.
Sau đó cất giấu vào cabin xe đầu kéo để đưa về Việt Nam bán kiếm lời.
Còn tại tỉnh Lào Cai, đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Lào Cai cho biết.
Vừa bắt giữ nhiều đối tượng có hành vi tàng trữ, mua bán trái phép chất ma túy.
Triệt phá thành công điểm bán lẻ ma túy dưới hình thức bong ke gây bức xúc trong quần chúng nhân dân.
Vào ngày 13 tháng 4, lực lượng công an liên tiếp bắt quả tang 5 đối tượng có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Gồm Nguyễn Mạnh Hoàng, Lò Láo Xí, La Văn Sịch, Lương Minh Hà và Nguyễn Thị Nhâm cùng chú tại tỉnh Lào Cai.
Quá trình điều tra, các đối tượng đều khai nhận mua ma túy của một đối tượng có tên gọi là Tuyết Thượng.
Tại tổ 3 phường Bắc Cường, thành phố Lào Cai.
Đến khoảng 18 giờ cùng ngày, công an thành phố Lào Cai đã thi hành lệnh khám xét khẩn cấp nơi ở của Hà Thị Tuyết.
Thu giữ 246 gói ma túy heroin.
Lượng lớn ma túy và nhiều đồ vật tài sản khác có liên quan.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Thông tin từ Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tp Hà Nội.
Trong hai đêm cuối tuần 13, 12 và 13 tháng 4, rạng sáng ngày 14 tháng 4.
Các tổ công tác 141 hóa trang đã tuần tra phát hiện 9 vụ việc, 10 đối tượng có dấu hiệu phạm pháp hình sự.
Tăng vật thu giữ gồm 5 bình kim loại nghi là chứa khí N2O.
Bốn xe mô tô nghi là xe tăng vật, hai giấy phép lái xe và một biển kiểm soát nghi do không do cơ quan có thẩm quyền cấp.
Ngoài ra, các tổ 141 còn xử lý 68 phương tiện, 84 đối tượng có các hành vi nẹt độ pô, rú ga, điều khiển xe không có biển kiểm soát.
Bàn giao cho công an phường sở tại để xác minh và xử lý theo quy định.
theo phòng cảnh sát giao thông công an tp hà nội qua công tác tuần tra kiểm soát của lực lượng một trăm bốn mươi một
Nhiều trường hợp bị xử lý có tuổi đời còn rất trẻ, chưa đủ tuổi điều khiển phương tiện phân khối lớn.
Có hành vi phóng xe tốc độ cao, lạng lách đánh võng, nẹt bô, có dấu hiệu gây rối trật tự công cộng.
Ngoài việc lập biên bản vi phạm thì lực lượng chức năng sẽ gửi thông báo về gia đình.
Và mời phụ huynh các em lên cơ quan công an để tiến hành xử phạt đối với người giao xe cho các em sử dụng.
Trong khi đó, để xử lý hiệu quả các nhóm thanh thiếu niên điều khiển xe máy tốc độ cao.
Lạng lách đánh võng gây mất trật tự an toàn giao thông, trật tự công cộng.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Quảng Ninh tiếp tục phối hợp với lực lượng nghiệp vụ Công an tỉnh.
Và công an các địa phương triển khai nhiều tổ công tác quyết liệt ngăn chặn.
Xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm và răn đe các trường hợp manh nha vi phạm.
Đường bao biển thành phố Hạ Long, 21 giờ, đây là thời gian bắt đầu xuất hiện nhiều nhóm thanh thiếu niên hư.
Tụ tập, sử dụng mô tô xe máy tháo hoặc che biển số, rồ ga, lạng lách đánh võng.
Ngay lập tức, thông tin trường hợp vi phạm được các tổ công tác cảnh sát giao thông.
Cảnh sát hình sự hóa trang chuyển tới lực lượng công khai, triển khai ngăn chặn bắt giữ.
Qua kiểm tra, các đối tượng vi phạm cư trú ở nhiều địa phương, thông qua mạng xã hội tụ tập về Hạ Long gây rối.
Công an thành phố Hạ Long chúng tôi phối hợp với lại các cái tổ phương án 12 của công an tỉnh.
Các phòng nghiệp vụ sử dụng đồng bộ các biện pháp hóa trang, mật phục, sử dụng các trang thiết bị.
Kỹ thuật nghiệp vụ ghi hình bí mật bắt các đối tượng, phòng tránh cái việc các đối tượng.
Lạng lách đánh võng, bốc đầu gây nguy hiểm cho những người tham gia giao thông ở trên đường.
Triển khai đồng bộ các biện pháp, quyết liệt xử lý nghiêm các trường hợp thanh thiếu niên điều khiển xe máy tốc độ cao.
Lạng lách đánh võng, phòng ngừa tai nạn giao thông để gian đe, cảnh tỉnh các trường hợp khác.
Chỉ riêng trong đêm 12 tháng 4, hàng chục thanh thiếu niên vi phạm đã bị tổ công tác phương án 12 công an tỉnh.
Và công an thành phố Hạ Long phối hợp ngăn chặn, bắt giữ. Để xử lý triệt để các đối tượng là thanh thiếu niên.
Đánh võng lẹt bô, công an tỉnh đã triển khai cái phương án 12 và giao cho phòng PC08 chủ trì triển khai trên địa bàn toàn tỉnh.
Và tập trung quyết liệt ở những cái địa điểm, khu vực có các đối tượng thanh thiếu niên thường tụ tập, kiểm tra xử lý triệt để các đối tượng này.
Với việc phối hợp chặt chẽ giữa cảnh sát giao thông với lực lượng cảnh sát hình sự, cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội.
Và nhiều lực lượng khác, các tổ công tác phương án 12 sẽ duy trì liên tục hoạt động tuần tra kiểm soát.
Xử lý các đối tượng thanh thiếu niên gây mất trật tự an toàn giao thông, trật tự xã hội.
Đồng thời xác minh để xử lý nghiêm các trường hợp giao xe cho người chưa đủ tuổi, đủ điều kiện.
Kiên quyết xử lý hình sự đối với những trường hợp đủ điều kiện.
Đến gần 19 giờ tối qua, đám cháy trên núi đá vôi tại bản Cuộm Sơn và bản Ban, xã Triềng Mai, huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La cơ bản được khống chế.
Vào chiều ngày 14 tháng 4, tại bản Cuộm Sơn và bản Ban, xã Triềng Mai, huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La xảy ra vụ hỏa hoạn lau lách che nứa trên núi đá vôi. Ngay sau khi nhận được tin báo, lực lượng kiểm lâm huyện Mai Sơn có mặt tại hiện trường chỉ đạo, phối hợp cùng các lực lượng chức năng và nhân.

Đến sáng nay, hầm đường sắt Đèo Cả, còn gọi là hầm Bãi Gió vẫn chưa thể thông tàu.
Đường sắt Bắc Nam qua đây vẫn tê liệt, dự báo là việc thông hầm sẽ phải mất từ 2 đến 3 ngày nữa.
Theo ông Lê Quang Vinh, giám đốc chi nhánh khai thác đường sắt Phú Khánh.
Các cơ quan chức năng đã xác định được nguyên nhân ban đầu khiến cho hầm bãi gió bị sạt lở.
Khi khảo sát thực tế thì các chuyên gia đánh giá là nguyên nhân ban đầu có thể do là hầm bãi gió đưa vào hoạt động hàng chục năm.
Cùng với địa chất phức tạp và các tầng đất đá lâu năm đã bị phong hóa.
Do vậy, nguyên nhân sạt lở được xác định là do hầm bị thiên nhiên tàn phá.
Chứ không phải là do quá trình thi công dự án gia cố hầm bãi gió.
Để khẩn trương khắc phục sự cố, ngành đường sắt đã huy động hơn 200 công nhân cùng với nhiều phương tiện máy móc.
Đến khu vực sạt lở và cố gắng thông tuyến trong thời gian sớm nhất.
Đơn vị thi công đã làm mái vòm bằng sắt đỡ mái hầm đề phòng đất đá sạt lở.
Sau đó xuyên ngày đêm, các mũi thi công sẽ làm hết năng suất để thu dọn.
Xúc đất đá sạt lở vận chuyển ra ngoài.
Sự cố sạt lở khiến cho tuyến đường sắt Bắc Nam tê liệt trong 2 ngày qua.
Ảnh hưởng đến lịch trình di chuyển của hàng nghìn hành khách.
Theo Ban Quản lý Khu di tích Đền Hùng tỉnh Phú Thọ.
Tính tới cuối ngày 14 tháng 4 đã có khoảng 1,5 triệu lượt du khách đến đền Hùng chỉ trong một tuần.
Đặc biệt, số lượng du khách đã tăng đột biến trong 2 ngày cuối tuần.
Chỉ trong ngày Chủ nhật 14 tháng 4 thì đền Hùng đã đón khoảng 700.000 lượt khách.
Tính từ ngày 1 đến ngày 6 tháng 3 âm lịch, Đền Hùng đón khoảng 1,5 triệu lượt khách.
Theo đại diện Ban Quản lý Đền Hùng thì mặc dù lượng khách tăng cao.
Nhưng tỉnh Phú Thọ đã chủ động xây dựng các phương án để không xảy ra tình trạng ùn tắc.
Tại các vị trí như là cổng đền hay là điểm tham quan.
Lực lượng công an lập hàng rào ngay tại cổng đền và phân công trực.
Tại các điểm tập trung đông người để hướng dẫn phân luồng cho du khách.
Cũng trong ngày hôm qua, một số trang mạng xã hội đã đăng tải.
Cắt ghép giật tít hình ảnh hàng nghìn người dân tập trung trước cổng sân.
Nhằm mục đích câu view là đền Hùng thất thủ.
Vào tối cùng ngày, thì Công an tỉnh Phú Thọ đã bác bỏ thông tin này.
Ngoài ra, để bảo đảm an toàn sức khỏe cho người dân và du khách.
Đại tá Nguyễn Minh Tuấn cũng kiến nghị ban tổ chức giỗ tổ Hùng Vương.
Chỉ đạo ngành y tế bố trí thêm đội ngũ y bác sĩ tại khu di tích.
Để có thể sẵn sàng sơ cấp cứu các trường hợp người dân có sức khỏe yếu.
Không may bị ngất hoặc bị tai nạn chấn thương.
ủy ban nhân dân tp hà nội vừa ban hành quyết định số một nghìn chín trăm mười năm
Về việc thành lập đoàn kiểm tra liên ngành công tác an toàn thực phẩm.
Trong tháng hành động vì an toàn thực phẩm năm 2024.
Sở Y tế, Sở Công Thương, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Và Cục Quản lý Thị trường tp Hà Nội sẽ phụ trách 4 đoàn kiểm tra.
Tại 30 quận, huyện, thị xã trên địa bàn thành phố.
Các đoàn dự kiến kiểm tra giám sát việc thực hiện các quy định về an toàn thực phẩm.
Tại các cơ sở sản xuất, chế biến, kinh doanh thực phẩm.
Đặc biệt chú trọng nguồn gốc và chất lượng sản phẩm thực phẩm, nông sản thực phẩm.
Bên cạnh đó, xử lý kiến nghị xử lý các trường hợp vi phạm theo quy định của pháp luật.
Tổng hợp kết quả kiểm tra các đề xuất, kiến nghị, báo cáo về Sở Y tế.
Cơ quan thường trực Ban chỉ đạo an toàn vệ sinh thực phẩm thành phố theo tiến độ.